Về an ninh trật tự, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Hải quan tp Hcm vừa phối hợp với lực lượng công an bắt giữ một đối tượng nữ 76 tuổi.
Quốc tịch Úc vận chuyển ma túy từ Việt Nam đi Úc qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cơ quan hải quan và lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện gần 3 kg, tương đương với 9 bánh heroin.
Cất dấu tinh vi trong năm hũ đựng mắm cá, để lẫn trong thực phẩm và đồ dùng cá nhân của đối tượng.
Qua lời khai ban đầu, đối tượng tham gia cờ bạc bên Úc và đã bị các đối tượng trong đường dây khống chế.
Trong việc vận chuyển ma túy. Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đang phối hợp với cơ quan công an tiếp tục điều tra vụ việc.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa khởi tố ra lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Minh Hoàng.
Chú phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 24 tháng 5 năm 2016, Công an thành phố Vĩnh Yên nhận được tin.
Báo của quần chúng nhân dân về việc Nguyễn Minh Hoàng cầm kiếm đến gia đình anh Phùng Văn Thắng.
Để đe dọa. Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố đã cử lực lượng công an phường hội hợp.
Đến giải quyết vụ việc. Tại đây, đối tượng Nguyễn Minh Hoàng đã dùng kiếm chém gây thương tích.
Cho đồng chí Thiếu úy Đỗ Quốc Bình, cán bộ công an phường Hội Hợp.
Thông tin về việc xét xử các đối tượng phạm tội giết người sẽ tiếp tục có trong phần tin.
An ninh trật tự ngay sau đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bị cáo Nguyễn Ái Tình trú.
Huyện Củ Chi cũng được đưa ra xét xử lưu động về tội cướp tài sản và giết người.
Tháng 2 năm 2015, do đánh bạc thu hết tiền nên Tình điện thoại cho chị Nguyễn Thị Thúy Mai.
Bạn gái cũ của Tình mượn tiền. Tình đã chở chị Mai vào khu rừng tràm vắng vẻ và sau đó hỏi.
Vay 5 triệu của Mai. Tại đây, hai người đã xảy ra cự cãi và cùng ngã xuống mương nước.
Tình đã dùng đoạn băng keo quấn quanh miệng Mai, dùng dao đâm nhiều nhát vào tay trái.
Và dìm nạn nhân xuống nước khiến chị tử vong.
Xét thấy hành vi của bị cáo mang tính chất côn đồ, quyết thực hiện hành vi giết người đến cùng.
Nên hội đồng xét xử tuyên bị cáo Nguyễn Ái Tình mức án tử hình.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử vụ án lưu động đối với bị cáo Trương Thanh Hoàng.
Trú huyện Di Linh về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 8 tháng 11 năm 2015, Trương Thanh Hoàng trong lúc uống rượu đã xảy ra mâu thuẫn.
Với em trai là Trương Thanh Hùng, trú cùng địa phương.
Trong lúc xô xát, Hoàng chạy về nhà lấy dao và đâm liên tiếp vào vùng cổ của em trai mình là Trương Thanh Hùng.
Khiến anh tử vong.
Xét thấy hành vi của bị cáo thể hiện coi thường pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt bị cáo Trương Thanh Hoàng 12 năm tù giam.
Qua công tác nắm tình hình, vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Cà Mau đã bắt quả tang.
Tại quán cà phê thuộc ấp 10, xã Khánh An, huyện U Minh, 18 đối tượng đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Được biết tụ điểm đánh bài trên do Nguyễn Thanh Tùng, trú tại địa chỉ trên làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ trên 4 triệu đồng, 4 bộ bài tây cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trong số những đối tượng này có 7 đối tượng là nữ.
Người dân sơ hở mất cảnh giác.
Trong việc quản lý tài sản, các đối tượng trộm cắp thì hoạt động ngày càng tinh vi với nhiều cách thức khác nhau.
Đó là thực tế đáng báo động trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Vậy tình hình trộm cắp đang diễn ra như thế nào?
Và lực lượng công an Lạng Sơn đã dùng các biện pháp ngăn chặn đấu tranh ra sao?
Góp phần vào đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Chỉ bằng một chiếc dĩa bẻ bớt đầu nhọn hay một chiếc tua vít như thế này.
Đối tượng trộm cắp đã dễ dàng vô hiệu hóa khóa cổ một chiếc xe máy để trộm cắp.
Cùng với một số đồ nghề khác, những đối tượng trộm cắp này thường đi lang thang trên các ngõ phố để trộm cắp.
Tài sản thường là những chiếc xe máy để hớ hênh trên vỉa hè, trong sân nhà vắng vẻ.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã phá chuyên án.
Bắt giữ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố.
Ngày 1 tháng 5 năm 2016, Công an thành phố Lạng Sơn cũng đã phá chuyên án.
Bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Văn Tịnh, trú tại huyện Cao Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Do nghiện ma túy nên chỉ trong 10 ngày, Tịnh đã trộm cắp và tiêu thụ chót lọt 10 xe mô tô.
Công an thành phố Lạng Sơn đã thu hồi được 5 chiếc xe và 4 biển số.
Đáng lưu ý, một số người ham của rẻ, biết xe không có giấy tờ.
Thường là xe gian do trộm cắp mà có, nhưng vẫn mua để sử dụng hoặc bán lại cho người khác để kiếm lời.
Hành vi trên đã tiếp tay tiêu thụ tài sản cho các đối tượng.
công an thành phố lạng sơn đã trộm cắp và tiêu thụ chót lọt mười xe mô tô

Để tránh cái kẻ gian lợi dụng những cái sơ hở đó và lấy cắp phương tiện. Để tiếp tục phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm trộm cắp, đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để nắm địa bàn, tình hình, quản lý đối tượng.
Phối hợp với công an các địa phương lân cận để trao đổi thông tin các nhóm đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp lưu động liên tỉnh.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thông báo các thủ đoạn phạm tội rộng rãi trong nhân dân.
Để người dân cảnh giác, tự phòng ngừa và tích cực tố giác tội phạm.
Cũng tại Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh.
Đang hoàn tất thủ tục để xử lý hành chính đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép theo quy định của pháp luật.
Tại ngã tư Mỹ Sơn, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tổ công tác của phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn An, chú xã Tân Thành, huyện Hữu Lũng, khi đang vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tại hiện trường, công an thu giữ 10 kg các loại pháo giàn, pháo quả hình lựu đạn do Trung Quốc sản xuất.
Qua khai thác ban đầu, An khai nhận sang Trung Quốc làm thuê, trên đường trở về đã mua số pháo nổ trên.
Tại khu vực biên giới với mục đích đem về quê để sử dụng.
Khoảng 6.000 lít dầu ăn bẩn chưa kịp đưa đi tiêu thụ thì bị công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng phát hiện và thu giữ trên địa bàn.
Số dầu ăn trên được phát hiện tại cơ sở thu gom dầu ăn của Nguyễn Văn Thái.
Trú tại xã Hoa Động, huyện Thủy Nguyên.
Tại cơ quan công an, Thái khai nhận mỗi ngày thu gom được khoảng 200 lít dầu ăn đã qua sử dụng.
Từ các nhà hàng, khách sạn trên địa bàn thành phố với giá là 1.000 đồng một lít.
Sau đó Thái bán ra ngoài thị trường với giá 2.000 đồng một lít.
Điều đáng lưu ý là hoạt động này của cơ sở đã diễn ra trong 4 năm nay.
Vào chiều ngày hôm qua, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức chương trình.
Tọa đàm trực tuyến với chủ đề Chống thực phẩm bẩn, cuộc chiến bắt đầu từ cơ sở.
Với sự tham gia của đại diện ngành y tế, ngành nông nghiệp, chính quyền một số địa phương.
Và các tổ chức chính trị xã hội khác.
Theo đại diện Cục Vệ sinh An toàn thực phẩm, 3 tháng đầu năm 2000.
Hơn 200.000 cơ sở đã được tiến hành kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm.
Với số tiền xử phạt lên đến 19 tỷ đồng.
Đây vẫn là một trong những biện pháp được cho là quan trọng nhất hiện nay.
Trong công cuộc chống thực phẩm bẩn.
Đại diện các ban ngành đều cho rằng việc này cần phải có sự tham gia đồng bộ.
Từ cấp cơ sở đến trung ương, bên cạnh đó phải đủ sức răn đe. Các chi cục quản lý thị trường này, chi cục thú y này, chi cục an toàn thực phẩm này là tăng cường các công tác kiểm tra, thanh tra và phát hiện và xử lý vi phạm và công khai, phối hợp với cơ quan thông tin đại chúng công khai và để đảm.
Để cho công tác này thì trong cái chỉ thị của Thủ tướng nói rất rõ là yêu cầu các địa phương là phải ưu tiên bố trí đủ kinh phí và nguồn lực cho công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm nói chung.
Và trong công tác thanh kiểm tra, thu tiêu hủy sản phẩm vi phạm.
Chúng tôi nhấn mạnh là trong cái hoạt động thanh tra thì sẽ tăng cường hoạt động thanh tra đột xuất.
Để đảm bảo là trên cơ sở các nguồn thông tin.
Như vậy là sẽ tăng cường các cái hình thức là thanh tra đột xuất.
Để đảm bảo đánh giá đúng chính xác tại thời điểm thanh tra việc chấp hành của cơ sở như thế nào.
bên cạnh công tác an toàn thực phẩm
Tra của cơ quan chức năng, đại diện các ban ngành cũng nhấn mạnh.
Đề cao vai trò, trách nhiệm và sự vào cuộc của chính quyền cơ sở.
Cũng như các tổ chức chính trị xã hội, các hiệp hội và chính người dân.
Trong việc phòng chống thực phẩm bẩn, thực phẩm không an toàn.
Đặc biệt là trong công tác tuyên truyền vận động.
Hội cựu chiến binh, hội nông dân và hội phụ nữ.
Đa số hay là hầu hết là người sản xuất và tiêu dùng những loại sản phẩm này.
Vì vậy trước hết là phải xác định tốt cho mình.
Cái thứ hai.
Nữa là phải vận động tất cả các hội viên, con cháu hội viên và những gia đình.
Làm ra những thực phẩm, làm ra những cái cây con đó.
Là phải giữ cho được quy định của các ngành.
Vừa là môi trường nhưng đồng thời vừa là cái nghĩa vụ trách nhiệm.
Nhưng đồng thời đây cũng là cái đạo đức.
Cái vấn đề là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nó cũng chưa được coi là một nhiệm vụ quan trọng và nhiệm vụ trọng tâm.
Của các cái hiệp hội đó.
Người ta vẫn chủ yếu là tập trung vào liên kết để sản xuất kinh doanh thôi.
Cái vai trò của hiệp hội cần phải đẩy mạnh hơn nữa.
Song hành với cuộc chiến chống lại thực phẩm bẩn, công tác quảng bá, tôn vinh.
Công khai những cơ sở sản xuất và những sản phẩm an toàn.
Cũng chính là biện pháp hữu hiệu giúp người dân được tiếp cận với nguồn thực phẩm sạch.
Trên 120.000 hecta cà phê và hồ tiêu bị ảnh hưởng nghiêm trọng do hạn hán.
Đây là con số được đưa ra tại diễn đàn giải pháp khôi phục sản xuất cà phê hồ tiêu.
Sau hạn hán kéo dài tại Tây Nguyên vào ngày hôm qua 26 tháng 5.
Trong đợt hạn hán khốc liệt và kéo dài vừa qua, toàn vùng Tây Nguyên có trên 120.000 ha cà phê.
Và hồ tiêu bị ảnh hưởng nghiêm trọng, với gần 8.000 hectare bị mất trắng.
Đắk Lắk là địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất với hơn 60.000 ha.
Những diện tích bị mất trắng tại các địa phương này chủ yếu nằm ngoài vùng quy hoạch phát triển.
Việc tìm giải pháp khôi phục sản xuất cho cà phê, hồ tiêu sau hạn hán.
Những loại cây trồng chủ lực của vùng Tây Nguyên là nhiệm vụ cấp bách của ngành nông nghiệp.
Và các địa phương chịu nhiều ảnh hưởng.
Theo đó, việc tập trung vào công tác trồng rừng, quản lý tốt nguồn tài nguyên nước.
Các giải pháp sử dụng tiết kiệm nguồn nước tưới hay sử dụng phân bón hợp lý.
Kết hợp với việc trồng cây che bóng mát là những giải pháp trước mắt.
Cũng như lâu dài cho việc phòng chống hạn căn cơ.
Vâng, với những thông tin vừa rồi mà chị Thanh Xuân cung cấp thì tôi thấy là.
Con số 120.000 hecta cà phê và hồ tiêu bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi hạn hán kéo dài tại Tây Nguyên.
Thì đây là một con số không hề nhỏ, phải không chị Xuân?
Và có lẽ là những cái giải pháp mà để ứng phó với tình trạng này cũng đang được bà con hết sức chú ý.
Đúng như vậy anh Vũ ạ, và tuy nhiên thì bên cạnh đó tôi cũng muốn cung cấp cho quý vị khán giả một thông tin vui.
Đó là vụ đông xuân năm 2015-2016 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị được đánh giá là.
Được mùa nhất từ trước đến nay. Để làm được điều này là nhờ sự thay đổi nhận thức.
Từ chính quyền cho đến người dân ở tỉnh Quảng Trị trong cơ cấu sản xuất.
Đặc biệt là thay đổi ý thức của người dân trong các loại cây trồng ngắn ngày, năng suất cao.
Ông Nguyễn Văn Đắc ở thôn Lai An, xã Do Mỹ, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị làm 1,5 hecta lúa.
Trước đây, ông trồng lúa giống dài ngày, năng suất vừa thấp nhưng lại vừa bấp bênh.
Ông đã mạnh dạn đi đầu.
Chuyển đổi sang giống lúa ngắn ngày. Hiện nay cái giống này, cái giống Thiên Lưu 8 này thì mặc dù giá của nhà nước bán hơi cao, nhưng mà dân tham gia ít nhưng mà thấy nó hiệu quả.
Huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị được xem là địa phương khó khăn trong việc chuyển đổi sản xuất lúa.
Đặc biệt là giống. Nhưng nhờ sự vào cuộc tích cực của các cấp chính quyền.
Đến nay toàn huyện đã có hơn 70% diện tích trồng lúa ngắn ngày.
Năng suất vụ đông xuân này của huyện Gio Linh đạt rất cao.
vụ đông xuân năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu quảng trị gieo trên hai mươi năm năm trăm linh ha lúa trong đó có trên mười năm ha giống lúa ngắn ngày và cực ngắn ngày

Chính quyền vào cuộc, người dân thay đổi nhận thức, nhờ vậy mà tỉnh Quảng Trị đã có một vụ đông xuân thắng lợi. Vụ hè thu tới, trước những biến đổi của thời tiết.
Với sự đồng lòng, đồng sức từ chính quyền cho đến người dân trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng hợp lý, Quảng Trị hy vọng sẽ đạt được thành công trong sản xuất nông nghiệp của mình.
Tại phòng giáo dục huyện Châu Thành, Cục An ninh Chính trị Nội bộ và Công an tỉnh Trà Vinh đã tổ chức khám mắt và tặng quà cho học sinh nghèo huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Được biết, để thực hiện đợt công tác này, Cục An ninh Chính trị Nội bộ và Công an tỉnh Trà Vinh đã vận động Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh và các công ty Mạnh Thường Quân.
Đóng góp kinh phí tặng 30 suất học bổng cho học sinh nghèo học giỏi, khám mắt và tặng 300 phần quà học sinh nghèo, tổng số tiền khoảng 50 triệu đồng.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực hướng đến chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2016.
Thế nhưng hiện nay đa số trẻ em thành thị với guồng quay của việc học hành, quỹ thời gian thì hạn hẹp nên hầu như các em không thể biết đến các sinh hoạt thường nhật của làng quê.
Tour du lịch cuối tuần em làm nông dân thực sự đã hấp dẫn các em thiếu nhi bởi những trải nghiệm khám phá làng quê lần đầu tiên có được để rồi thêm yêu quê hương đất nước của mình.
Chỉ nhìn thấy cảnh làm.
Vườn trồng rau qua những trang sách, nay được chính tay cuốc đất, được tưới rau, cắt rau, được học cách phân biệt các loại rau, củ quả.
Thực sự là một trải nghiệm chưa từng có đối với em Chế Công Minh cũng như các bạn nhỏ tham gia chương trình Cuối tuần em làm nông dân.
Con cảm thấy rất thích thú khi được tham gia chương trình này và hào hứng.
Điểm đến của chương trình trải nghiệm thú vị này là Thủy Thanh, thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế.
Với cầu ngói Thanh Toàn có kiến trúc nổi tiếng.
Sau khi được tham quan chợ quê, nhà nông cụ và được trải nghiệm các dụng cụ làm nông.
Những thành viên trong đoàn được tham gia chèo thuyền trên sông, được chơi các trò chơi dân gian, được tác và bắt cá, tham gia gói bánh chưng, chầm nón.
Lần đầu tiên con được tham gia chương trình này, con cảm thấy chương trình này giúp cho rất là bổ ích.
Tour của giáo chứng tôi tổ chức ở đây đó là Chủ nhật em làm nhà nông.
Có một ngày nghỉ thoải mái.
Nhưng bên cạnh đó các em cũng phần nào đó bớt đi những cái tiếp xúc cái công nghệ hiện tại không tốt cho các em.
Chúng tôi muốn giới thiệu cho cũng như là giới thiệu cho các em biết thế nào để làm ra được là hạt thóc.
Biết là người nông dân là có những cái công đoạn như thế nào để là làm ra được là cái mảnh vườn để mà cung cấp cái.
Là lương thực thực phẩm cho các bữa ăn hàng ngày của các em.
Thì qua đó là giáo dục cho các em những cái ý thức được về cái vấn đề là bảo vệ môi trường.
Không những được xem như một hoạt động ngoại khóa bổ ích giúp các em học sinh phát triển kỹ năng sống.
Biết gắn những điều học trên sách vở với thực tế, tăng tính chủ động hơn trong mọi công việc.
Chương trình trải nghiệm cuối tuần em làm nông dân còn góp phần giáo dục và nâng cao nhận thức cho các em.
Về những giá trị đạo đức.
Tốt đẹp ngay khi còn tuổi thơ.
Tâm hồn của các em sẽ nhân văn hơn bởi từ những kỷ niệm khám phá làng quê.
Tạm mới ra được khỏi nhà. Còn ra đường thì nước ngập lênh láng như là đi trên sông.
Và nếu mưa to còn tiếp tục thì phố lại thành sông.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội khẳng định nếu tiếp tục mưa to.
Tình trạng phố thành sông sẽ tái diễn trên nhiều khu vực tại Hà Nội.
Tuy nhiên, báo Tuổi Trẻ đặt vấn đề.
Tại sao dự án thoát nước giai đoạn 2 dù đội vốn 2.000 tỷ đồng thành 8.000 tỷ đồng?
Nhưng vẫn tiếp tục chậm tiến độ.
Nhiều hạng mục thi công dở dang, làm xong cũng chỉ giải quyết nhu cầu thoát nước cho một lưu vực.
Ông Võ Nguyên Phong, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội trả lời.
Những hạng mục chưa hoàn thành chủ yếu là đường và vỉa hè.
Cống thì cơ bản là xong, chỉ còn chỗ T23 đường Thụy Khuê, quận Tây Hồ và Hồ Khương Trung.
Dự kiến trong tháng 6 năm 2016 hoàn thành giai đoạn 2 của dự án.
Còn ông Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội lại khẳng định.
Kể cả sau khi giai đoạn 2 của dự án hoàn thành thì với những trận mưa tương tự như trận mưa vừa qua.
Vẫn không tránh khỏi được tình trạng ngập úng nặng cục bộ tại một số nơi trên thành phố.
Theo phân tích của ông Hùng thì hệ thống thoát nước chưa hoàn thiện nên mưa to, ngập là điều khó tránh khỏi.
Năm 2014 và 2015, nhiều nhà nhập khẩu gia vị lớn nhất tại châu Âu, Mỹ.
Đã gửi cảnh báo đến Việt Nam yêu cầu siết chặt chất lượng hồ tiêu.
Lý do họ đưa ra là phát hiện dư lượng carbendazim, một loại thuốc diệt nấm dỉ sắt trong sản phẩm này vượt ngưỡng cho phép.
Song người dân và chính quyền vẫn bỏ ngoài tai và những hậu quả đang dần trở thành hiện thực.
Ông Nguyễn Văn Hòa, Phó Cục trưởng Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã có những chia sẻ muộn màng rằng những thị trường rất tốt của Việt Nam đến từ châu Âu, Mỹ.
Nếu họ từ chối tiêu thụ hồ tiêu Việt Nam thì đấy là thiệt hại rất lớn đối với nông dân cũng như nền kinh tế nông nghiệp của chúng ta.
Do vậy đòi hỏi các cơ quan chức năng phải có chỉ đạo sát sao và chính bà con nông dân là những người thực hiện.
Cũng như các doanh nghiệp Việt Nam phải thực hiện cho tốt.
Bởi vì chúng ta biết đây là sản phẩm đòi hỏi rất nghiêm ngặt về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, dư luận lại đặt ra câu hỏi, tại sao từ năm 2014 đến nay, thị trường châu Âu giảm mạnh lượng nhập khẩu sản phẩm hồ tiêu của Việt Nam, thậm chí một.
Còn bị trả về, doanh nghiệp Việt Nam phải chịu mọi phí tổn.
Mà mãi đến khi tình hình ngày càng diễn biến xấu đi, khi những tháng đầu năm 2016, nhiều thị trường quốc tế đều giảm lượng nhập khẩu hồ tiêu của Việt Nam.
Đến nay, Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tuyến đường 279 đoạn qua thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể hoàn thành cuối năm 2013 đã góp phần thay đổi diện mạo của thị trấn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho du khách khi đến tham quan du lịch tại Ba Bể.
Nhưng bên cạnh đó đã xảy ra những bất cập mà xuất phát.
Từ việc bố trí giao thông.
Ngã tư này là điểm giao nhau giữa quốc lộ 279 và đường 250.
Việc bố trí các dải phân cách nhằm phân luồng đảm bảo giao thông.
Nhưng dường như nó đang có tác động ngược khi dải phân cách lại là một trong những nguyên nhân dẫn đến việc xảy ra nhiều vụ va chạm giữa các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Theo người dân ở đây, từ khi con đường hoàn thành đã có nhiều vụ va chạm giao thông xảy ra từ việc bố trí dải phân cách bất hợp lý này.
Khi người tham gia giao thông di chuyển theo hướng đường 254 đến ngã tư và rẽ trái, chuyển hướng sang đường 254.
Theo quán tính lại bám sát mép đường bên trái, vô tình đã trở thành ngược chiều.
Một số người lưu thông hướng ngược lại thì thản nhiên đi ngược chiều như thế này.
Hợp lý ở chỗ là kiểu như là bên thì rẽ từ kia rẽ lên xong lại.
Trên lại xuống.
Ví dụ như mình lại đi ra đây xi nhan lại thành đâm ra là chặn đường của họ ở trên xuống ấy.
Thấy nhiều vụ tai nạn lắm.
Còn tại ngã tư thuộc tiểu khu 10 do thiếu hệ thống biển báo và đặc biệt khi người tham gia giao thông lưu thông từ trung tâm thị trấn rẽ phải vào đường 270.
Thì xảy ra không ít vụ va chạm giao thông.
Nguyên nhân là do bị che khuất tầm nhìn vì vướng nhà dân.
Tại các ngã tư không có gờ giảm tốc để hạn chế tốc độ.
Nên người tham gia giao thông thường phóng nhanh vượt ẩu.
Qua công tác tuần tra kiểm soát thì chúng tôi kiến nghị với chỗ quản lý.
Bên quản lý đường bộ thì thứ nhất là lắp đặt thêm hệ thống biển báo hiệu và vạch kẻ đường.
Và tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật an toàn giao thông đến một số bộ phận.
Người dân tham gia giao thông và tăng cường công tác tuần tra.
Xử lý kiểm soát nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật giao thông đường bộ.
Để tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn huyện Ba Bể được ổn định.
Ngoài công tác tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Thì việc hoàn thành các điều kiện và bố trí giao thông hợp lý sẽ là những điều kiện thuận lợi.
Để góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất các vụ va chạm, tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định sẽ giao cho lực lượng thanh tra sở.
Và phòng quản lý vận tải lập đoàn kiểm tra tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Vừa qua, 12 doanh nghiệp hợp tác xã vận tải trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ký vào văn bản kiến nghị để gửi đến lãnh đạo Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc xử lý xe dù bến cóc.
Từ các kiến nghị đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với các cơ quan chức năng ra soát, kiểm tra, xử lý việc xe khách trá hình.
Và bến xe khách lậu vẫn tiếp tục lộng hành trên địa bàn.
Thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ giao cho lực lượng thanh tra sở.
Và phòng quản lý vận tải lập ngay đoàn kiểm tra để xử lý 36 điểm bến cóc xe dù.
Đang hoạt động trên địa bàn, đồng thời cho phép 12 doanh nghiệp vận tải.
Cùng tham gia giám sát việc kiểm tra, xử lý công khai và minh bạch.
Còn tại Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải dự kiến sẽ điều chuyển toàn bộ các tuyến xe.
Từ Mỹ Đình đi về các tỉnh phía Nam như là Thanh Hóa, Nghệ An hay Hà Tĩnh.
Về bến xe nước ngầm để giảm tải cho khu vực bến xe này.
Giai đoạn 1, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ lựa chọn các tuyến có cự ly 240 km trở lên.
Để điều chuyển từ bến xe Mỹ Đình đi các tỉnh phía Nam sang bến xe nước ngầm.
Giai đoạn 2 sẽ tiếp tục điều chuyển các tuyến xe từ bến Mỹ Đình về nước ngầm.
Thời gian điều chuyển giai đoạn 1 dự kiến vào tháng 7 năm 2016 hoặc tháng 1 năm 2017.
Sau khi đánh giá kết quả thực hiện giai đoạn 1 sẽ thực hiện giai đoạn 2.
Để việc đi lại của người dân ít bị xáo trộn nhất, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo bến xe nước ngầm tổ chức tuyến xe.
Trung chuyển miễn phí từ bến Mỹ Đình đi bến nước ngầm và ngược lại.
Với tần suất là 75 chuyến một ngày.
Từ ngày 1 tháng 6, ngành đường sắt sẽ thực hiện giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội.
Như thương binh, người khuyết tật hay nạn nhân chất độc màu da cam.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội và Sài Gòn, từ ngày 1 tháng 6.
Các đơn vị này sẽ giảm 90% giá vé tàu cho người hoạt động cách mạng trước năm 1945.
Và bà mẹ Việt Nam anh hùng. Các đối tượng là thương binh, nạn nhân chất độc màu da cam.
Người khuyết tật nặng đều được giảm 30% giá vé.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng triển khai một số ưu đãi khác như giảm giá vé 15% cho người trên 60 tuổi.